Thưa quý vị, ngày 1 tháng 5, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ nguyên nhân.
Một người đàn ông nằm chết bên cạnh xe máy, nghi bị tai nạn giao thông.
Theo đó, khoảng 20 h 30 phút tối ngày 30 tháng 4, người dân chạy xe máy trên xa lộ Hà Nội.
Hướng cầu Đồng Nai về ngã tư Thủ Đức.
Khi đến đoạn đối diện khu du lịch Suối Tiên thuộc phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Thì phát hiện một người đàn ông tóc bạc nằm chết trong tư thế úp mặt xuống đường.
Bên cạnh là chiếc xe tay ga còn bật chìa khóa.
Nhận thông tin, công an tp Thủ Đức có mặt khám nghiệm hiện trường, làm rõ nguyên nhân.
Từ dấu vết ở hiện trường, công an nhận định nạn nhân bị tai nạn giao thông.
Theo đó, đoạn đường xảy ra tai nạn là đường song song với hầm chui xa lộ Hà Nội.
Vị trí xảy ra tai nạn là ngã ba để rẽ trái ra ngoài xa lộ Hà Nội.
Nhưng thay vì rẽ trái, nạn nhân đã chạy thẳng vào con đường đang thi công dở dàng.
Chiếc xe máy tông vào một đoạn giải phân cách chắn ngang đường.
Khiến nạn nhân văng xa, ngã xuống đường tử vong.
Ghi nhận tại hiện trường, không có đèn đường nên rất tối.
Đây là đoạn đường nằm trong quá trình mở rộng thi công.
Hiện công an xác minh danh tính và trích xuất camera để làm rõ.
Ai cũng có thể trở thành nạn nhân của tai nạn giao thông.
Vì thế hãy không ngừng nâng cao cảnh giác, tuân thủ đúng luật giao thông.
Chủ động ứng phó trong mọi tình huống để hạn chế tối đa những vụ tử vong thương tâm không đáng có.